Ngày 31 tháng 8, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Làm việc tại tỉnh Quảng Ninh về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 14.
Công tác phòng chống dịch COVID-19, giải ngân vốn đầu tư công, tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho sản xuất kinh doanh.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong 8 tháng đầu năm 2020.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, tỉnh Quảng Ninh cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tháo gỡ điểm nghẽn, khơi thông nguồn lực, tạo động lực mới để Quảng Ninh phát triển.
Phấn đấu đưa Quảng Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương trước năm 2025.
Đẩy mạnh phòng chống dịch COVID-19, đề cao trách nhiệm người đứng đầu trong đấu tranh phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại, hàng giả, ưu tiên đẩy mạnh phát triển kinh tế biên giới, giúp người dân có cuộc sống ổn định.
Không để người dân có hành vi tiếp tay cho các hoạt động buôn lậu qua biên giới.
Tăng cường hợp tác quốc tế trong công tác phòng chống buôn lậu qua biên giới.
Chủ động làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, an ninh quốc phòng trên địa bàn.
Quảng Ninh cần chủ động tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho doanh nghiệp trong sản xuất kinh doanh.
Giảm thiểu các khó khăn do tác động của dịch COVID-19.